Kính thưa quý vị, chiều ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6109D, địa chỉ 19/2.
Khu phố Bình Đáng, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương để làm rõ những sai phạm.
Cơ quan công an xác định, Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6109D có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Bỏ qua lỗi vi phạm của phương tiện khi thực hiện kiểm định xe cơ giới.
Và không thực hiện đúng quy trình nghiệm thu, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
Đối với xe cơ giới cải tạo để thu tiền của chủ phương tiện, gây quỹ hoạt động trung tâm.
Qua khám xét, cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu, hồ sơ, thiết bị điện tử.
Trong hoạt động kiểm định tại trung tâm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục thu thập, củng cố tài liệu chứng cứ.
Để xử lý hành vi vi phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan.